Vào 8 giờ 20 ngày hôm nay, theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Bắc Kinh, bắt đầu chuyến tham dự diễn đàn cấp cao hợp tác Vành đai và Con đường.
Đón Thủ tướng và đoàn tại sân bay có lãnh đạo thành phố Bắc Kinh, Đại sứ quán Trung Quốc tại Việt Nam Hùng Ba, đại diện Bộ Ngoại giao Trung Quốc, Đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc Đặng Minh Khôi và các cán bộ nhân viên đại sứ quán.
Theo chương trình hoạt động, dự kiến Thủ tướng sẽ gặp các nhà lãnh đạo Trung Quốc, tiếp các doanh nghiệp lớn của Trung Quốc, gặp gỡ cán bộ đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại Trung Quốc.
Bên cạnh dự lễ khai mạc các phiên họp bàn tròn của diễn đàn, Thủ tướng sẽ có một số cuộc tiếp xúc song phương các trưởng đoàn đại biểu.
bên cạnh dự lễ khai mạc các phiên họp bàn tròn của diễn đàn thủ tướng sẽ có một số cuộc tiếp xúc song phương các trường đoàn đại biểu